Số liệu quan trắc qua các ứng dụng cho thấy sáng nay chỉ số ô nhiễm không khí tại thành phố Hồ Chí Minh cao hơn nhiều so với Hà Nội, chất lượng không khí ở mức xấu.
Số liệu quan trắc qua các ứng dụng đo được tại các khu vực nội thành Hà Nội như quận Hoàn Kiếm, Bắc Từ Liêm, Tân Mai, Kim Liên lần lượt là 128, 131, 101 và 95.
Thấp hơn nhiều so với chỉ số ô nhiễm không khí mà các ứng dụng đo được tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là khu vực quận 1, quận 2, quận 10, quận Bình Thạnh lần lượt là 157, 163, 152 và 156.
Theo các chuyên gia, những chỉ số này chất lượng không khí tại thành phố Hồ Chí Minh ở mức xấu.